Bên cạnh việc duy trì kiểm soát hàng hóa trên khâu lưu thông, lực lượng công an tỉnh cũng tiếp tục triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại trên địa bàn, trong đó tập trung vào các mặt hàng trọng điểm.

Do vậy, đòi hỏi lực lượng công an tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng, đẩy mạnh và thực hiện có hiệu quả công tác phòng ngừa, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về buôn lậu, hàng cấm, hàng giả, không để đối tượng lợi dụng thời điểm hậu Covid-19 để thực hiện hành vi sai trái.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây sẽ là tiểu mục điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên Minh Hương.
Xin mời chị Minh Hương.
Vâng ạ, xin cảm ơn anh Thế Cương.
Thưa quý vị, ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Trên báo Lao động số ra ngày hôm nay đã đăng tải bài viết với nhan đề Thi vào lớp 10 tại thành phố Hồ Chí Minh cần chắc kiến thức, nội quy và chuẩn bị tâm lý vững.
Nội dung bài viết đề cập đến việc ngày hôm nay 15 tháng 7, hơn 82.000 thí sinh dự thi kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 công lập ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ làm thủ tục dự thi tại các địa điểm thi.
Với số lượng đăng ký nguyện vọng một.
Tăng gần 1.700 hồ sơ. Thành phố Hồ Chí Minh bố trí 3.191 phòng thi tại 135 điểm thi và huy động 11.446 giáo viên, nhân viên tham gia công tác coi thi và 3.430 giáo viên tham gia công tác chấm thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết rằng đề thi lớp 10 sẽ xuất hiện câu hỏi phân loại nhưng nằm trong chương trình đã học.
Những kiến thức của Bộ Giáo dục Đào tạo đã giảm tải sẽ không xuất hiện trong đề thi.
Để có kết quả thi tốt đối với các thí sinh thì các thí sinh cần phải học, đọc và hiểu, vận dụng kiến thức, tìm hiểu thêm kiến thức xã hội.
Bên cạnh đó phải chuẩn bị cho mình tâm lý, kiến thức vững vàng và sức khỏe tốt.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, các tàu kiểm ngư đã phát hiện và xua đuổi 222 tàu cá nước ngoài vi phạm vùng biển thuộc chủ quyền Việt Nam.
Và thông tin này được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Cục Kiểm ngư cho biết 6 tháng đầu năm 2020, lực lượng kiểm ngư phối hợp với các đơn vị tiếp nhận xử lý 103 vụ với 118 tàu.
Có 613 người gặp tai nạn sự cố khi hoạt động nghề cá trên biển, cứu thành công 44 tàu và 438 người.
Đặc biệt, ngay sau khi Trung Quốc đơn phương thông báo lệnh cấm đánh bắt cá trên Biển Đông từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 16 tháng 8.
Các tàu kiểm ngư tiếp tục tăng cường các hoạt động tuần tra, bảo vệ, động viên ngư dân bám biển.
Các hoạt động khai thác hải sản trên Biển Đông.
Còn trên báo Tuổi Trẻ Online đăng tải bài viết có nhan đề chính là phát hiện hơn 6.200 trường hợp sai chỉ số hóa đơn tiền điện.
Ông Nguyễn Quốc Dũng, trưởng ban kinh doanh EVN cho biết, kết quả kiểm tra tại 5 tổng công ty cho thấy.
Có 6.271 trường hợp phải điều chỉnh và xử lý hóa đơn sai, hỏng do nguyên nhân sai chỉ số, đã chiếm tỷ lệ 0,.
Truy thu do sai gây giảm cho khách hàng là 1.249 trường hợp và thoái hoàn do sai gây tăng cho khách hàng là 657 trường hợp.
Các nguyên nhân liên quan đến ghi chỉ số công tơ gồm sai chỉ số định kỳ, chỉ số treo tháo, khách hàng báo số sai, tạm tính hoặc do nhân viên nhập sai số.
Trong số các tổng công ty điện lực thì Tổng công ty Điện lực miền Bắc có số khách hàng phải điều chỉnh lớn nhất với 4.345 trường hợp.
Các ngân hàng thị phần lớn dự báo lãi suất huy động và cho vay sẽ giảm tiếp trong nửa cuối năm 2022.
Và thông tin này được đăng tải trên báo điện tử VN Express.
Trong hơn nửa đầu năm 2020, hệ thống ngân hàng đã liên tiếp giảm lãi suất huy động và có nhiều đợt điều chỉnh lãi suất cho vay nhằm kích cầu tín dụng trong bối cảnh đại dịch.
Xu hướng giảm có thể vẫn chưa dừng lại.
Khảo sát của vụ dự báo thống kê Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Hơn một nửa ngân hàng tham gia đánh giá mặt bằng lãi suất huy động và cho vay sẽ tiếp tục giảm trong quý 3 và cả năm 2024.
Trong đó các ngân hàng chiếm thị phần lớn trên thị trường đều kỳ vọng lãi suất sẽ giảm tiếp.
Thông tin vừa rồi cũng vừa kết thúc mục điểm báo sáng nay.
Và ngay sau đây mời quý vị cùng đến với những tin tức đáng chú ý từ trường quay Sáng Phương Nam với biên tập viên Mỹ Khôi. Xin mời chị Mỹ Khôi ạ. Xin cảm ơn biên tập viên Minh Hương. Mỹ Khôi rất vui khi được gặp lại quý vị và các bạn trong Sáng Phương Nam.
Hôm nay, thưa quý vị, chiều ngày 14 tháng 7, Câu lạc bộ Công an Nhân dân đã có trận hòa đầy cảm xúc trước câu lạc bộ Gia Định. Trong lượt trận thứ hai vòng loại giải bóng đá hạng nhì quốc gia, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới thăm hỏi, động viên tập thể đội bóng và theo dõi hiệp.
Đấu. Dù sớm bị dẫn bàn ở hiệp 1 và chơi thiếu người ngay từ đầu hiệp 2 vì cầu thủ đội nhà nhận thẻ đỏ.
Song đội bóng Công an Nhân dân đã thể hiện bản lĩnh khi liên tiếp dùng lên để tìm kiếm bàn gỡ.
Nỗ lực không ngừng nghỉ của cả đội được đền đáp vào những phút cuối trận bằng bàn gỡ hòa.
Ấn định tỷ số 1-1 của cầu thủ Phan Du Học.
Bọn em thì đá vì tinh thần, vì cái màu cờ sắc áo của Công an Nhân dân.
Vì cái tinh thần tuy bọn em thiếu người rất sớm từ đầu hiệp 2 nhưng vì cái tinh thần và sự nỗ lực của bọn em.
Em hò hét các anh em thi đấu và có một cái bàn thắng phút bù giờ cũng là một cái sự nỗ lực của toàn đội và ban huấn luyện.
Cái sự đoàn kết của đội và cùng ban huấn luyện đã đôn đốc anh em cố gắng để bước vào mùa giải.
Tuy bọn em chuẩn bị chưa tốt nhưng với cái hai trận đầu với 4 điểm như thế thì bọn em tin sẽ có thể lên hạng.
Câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân từng là một trong những đội bóng mạnh, thu hút sự quan tâm lớn từ người hâm mộ.
Sau nhiều năm biến động, chủ trương của ngành công an hiện nay đã trở lại củng cố đội bóng với quyết tâm tạo ra sinh khí mới và tìm lại hình ảnh bóng đá công an thời vàng son.
Trận hòa trong thế khó của câu lạc bộ Công an Nhân dân trước câu lạc bộ Gia đình càng trở nên có ý nghĩa khi các cầu thủ ban huấn luyện được Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an tới thăm hỏi, động viên và cổ vũ trận đấu.